Văn phòng Chủ tịch nước vừa thông báo ngày 8 tháng 8, đồng chí Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã ký các quyết định.
Giáng cấp bậc hàm cấp tướng Công an Nhân dân.
Theo quyết định số 1387 QĐ-CTN, giáng cấp bậc hàm Thượng tướng Trần Việt Tân xuống Trung tướng.
Quyết định số 1388 QĐ-CTN giáng cấp bậc hàm Trung tướng Bùi Văn Thành xuống đại tá.
Hai quyết định này có hiệu lực kể từ ngày ký.